Chủ tịch tập đoàn Moderna cho biết hãng đã bắt tay vào dự án nghiên cứu loại vaccine có thể chống được tới 4 biến thể của virus SARS-CoV-2, bao gồm cả Omicron.
Ngày 1 tháng 12, hãng dược Moderna tuyên bố vào tháng 3 tới, hãng sẽ đệ đơn lên FDA xin cấp phép loại vaccine tăng cường của hãng có khả năng chống được biến thể Omicron.
Chủ tịch tập đoàn Moderna Stefan Holtz cho biết, ông tin rằng việc tiêm mũi vaccine tăng cường có mang các gen tấn công được các đột biến có trong biến thể Omicron sẽ là cách nhanh nhất giải quyết được vấn đề các vaccine ngừa COVID-19 hiện nay đang bị biến thể này làm giảm hiệu quả.
Ông House nêu rõ, hiện Moderna đã bắt tay vào dự án nghiên cứu này, đồng thời cũng nghiên cứu các loại vaccine có thể chống được tới 4 biến thể của virus SARS-CoV-2 khác, bao gồm cả Omicron.
Theo người đứng đầu hãng Moderna, việc nghiên cứu và phát triển các loại vaccine tăng cường chống được biến thể Omicron phải mất ít nhất 3 đến 4 tháng hoặc thậm chí lâu hơn, nhưng hãng sẽ đưa ra thị trường ngay khi hoàn thiện.
Ông cũng cho biết FDA hiện đang đánh giá khả năng biến thể Omicron làm mất tính hiệu quả của các vaccine hiện có như thế nào, từ đó có thể có những thay đổi trong quy định để lộ trình phê duyệt vaccine mới được nhanh hơn.
Chủ tịch House cũng cho rằng các vaccine hiện có hoàn toàn có khả năng làm.
Chậm lại sự xâm nhập của biến thể Omicron nếu như không ngăn chặn được hoàn toàn.